Có thể thấy rằng trong đêm qua và sáng sớm ngày hôm nay, nhiều địa phương tại miền Trung.
Đã phải hứng chịu mưa lớn lên tới hàng trăm mm.
Và bão số 5 cũng đã gây ra một số thiệt hại ban đầu.
Tại Thừa Thiên Huế, bão số 5 đã gây mưa to, gió mạnh.
Làm hàng chục nhà dân trên địa bàn đã bị tốc mái do gió mạnh và lốc xoáy.
Tại huyện Phong Điền, do gió mạnh lốc xoáy làm tốc mái 21 nhà dân.
Tại các xã Điền Hòa, Phong Hải, Phong Xuân, Phong Hiền.
Hiện lực lượng xung kích địa phương cùng các gia đình đã tiến hành khắc phục hậu quả.
Từ sáng cho đến đêm qua ngày 11 tháng 9 tại tỉnh Con Tum đã có mưa rất to.
Mực nước trên các sông dâng cao, nhiều tuyến đường các huyện đã bị ngập sâu.
Huyện Đắc Hà, Đắc Ghe đều bị sạt ta lưu dương và ta lưu âm của đường liên xã và tỉnh lộ 763.
Lực lượng chức năng đã rào chắn cảnh báo không cho người dân qua lại.
Thủy điện Đức Nhân xả lũ gây nguy cơ ngập nhà ở của các hộ dân.
Hiện chính quyền xã Đắc Pi đã sơ tán 15 hộ dân trong xã.
Tại huyện Đắc Tô, khoảng 20 hectare lúa, hoa màu và những cây công nghiệp bị ngập úng do nước dâng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum đã yêu cầu huy động lực lượng xung kích theo phương châm 4 tại chỗ để người dân sớm ổn định cuộc sống.
Còn tại tỉnh Bình Phước, do mực nước từ thượng nguồn đổ về suối Giạt đã làm ngập các tuyến đường giao thông trong khu vực.
Nhiều căn nhà cây trồng, vườn rau của các hộ dân ven suối ở các phường Tân Đồng, Tân Xuân, Tân Thiện cũng bị ảnh hưởng.
Lực lượng chức năng thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng triển khai lực lượng di rời người dân, tài sản ra khỏi khu vực bị ngập lụt.
Tại Đắk Lắk, mưa lớn những ngày qua đã khiến một số huyện bị ảnh hưởng nặng gồm Lắk, Krông Bông, Ea Súp.
Trong đó huyện Lắc có 250 hectare lúa bị ngập úng.
Nhiều diện tích bị mất trắng hoàn toàn, nhiều vùng bị ngập sâu, bà con phải dầm mình trong nước để thu hoạch lúa với phương châm xanh nhà hơn già đồng.
Chính quyền huyện Lắc cùng các xã bị ảnh hưởng nặng đang tập trung nhân lực để giúp đỡ người dân thu hoạch lúa.